Trong đêm nay và ngày mai, những sóng lạnh phương Bắc sẽ không còn bổ sung xuống nước ta nữa.
Gió trên khu vực này cũng quay dần sang hướng đông đến đông nam.
Khiến cho toàn khu vực Bắc Bộ trời chuyển mây nhiều hơn, nền nhiệt ban đêm có xu hướng tăng nhẹ.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở vùng đồng bằng Bắc Bộ phổ biến trong khoảng từ 15 đến 18 độ.
Các tỉnh ở vùng núi là 14 đến 16 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ trời chỉ nhiều mây một chút vào buổi sáng.
Sau đó mây sẽ mỏng dần và trời lại chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến ở ngưỡng 21 hai mươi ba độ.
Không khí lạnh yếu đi, những cơn mưa miền Trung cũng chấm dứt nhanh.
Trong đêm nay mưa chỉ còn xảy ra một vài nơi ở khu vực Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Đà Nẵng.
Từ ngày mai cả miền Trung mưa sẽ hết hẳn.
Một dọc từ Thanh Hóa đến Bình Thuận đồng loạt có nắng trở lại, tuy nhiên cường độ nắng phân bổ không đều.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nắng vừa phải nên nhiệt độ ở mức từ 23 đến 26 độ.
Với khu vực Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút từ 25 đến 28 độ.
Lui xuống các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ cao hơn từ 28 đến 31 độ.
Xu hướng nhiệt cao cũng đang xuất hiện ở cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tại Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai được dự báo là từ 28 đến 31 độ.
Ở khu vực Nam Bộ là 32 ba mươi bốn độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ sẽ xuất hiện những điểm nắng nóng trên 34 độ.
Cùng với đó là mức ẩm trong không khí giảm mạnh xuống dưới 50%.
Vì thế nguy cơ cháy rừng ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ là rất cao.
Do đó người dân ở nơi đây cần hết sức lưu ý.
Không khí lạnh suy yếu, vùng gió mạnh trên biển vì thế sẽ thu hẹp dần.
Tập trung chính tại các khu vực như Đông Bắc của Bắc Biển Đông.
Vùng biển Bình Định đến Cà Mau và phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Với trường gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Với sức gió này thì biển vẫn động cùng những con sóng cao từ 2 đến 3 mét.
Do vậy, tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này thì cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

thứ này là đội ngũ
nó tiếp tục đo phân